Trung Quốc cũng cảnh báo vụ việc có thể trở thành một cuộc khủng hoảng y tế cộng đồng nếu như không được xử lý một cách hợp lý và minh bạch. Ngay sau khi hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng kết thúc tại Argentina.
Nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi G20 đã kêu gọi tăng cường đối thoại.
Để giảm căng thẳng thương mại đang leo thang.
Đồng thời cảnh báo các căng thẳng thương mại đang đe dọa tới sự phát triển kinh tế toàn cầu.
Trong thông cáo báo chí được đưa ra cuối hội nghị diễn ra tại thủ đô Buenos Aires của Argentina.
Các bộ trưởng tài chính và thống đốc ngân hàng của G20 cảnh báo.
Những căng thẳng thương mại và địa chính trị gia tăng đã gây ra nguy cơ cho tăng trưởng kinh tế toàn cầu.
Các bộ trưởng còn nhấn mạnh sự cần thiết phải tăng cường đối thoại và hành động.
Nhằm giảm nhẹ các nguy cơ và tăng cường lòng tin.
Phát biểu sau khi kết thúc hội nghị, Bộ trưởng Kinh tế Argentina Nicolas Dujovne ngụ ý rằng.
G20 không thể bị chia rẽ vì các tranh chấp thương mại.
Và cho rằng những bất đồng này nên được giải quyết trực tiếp giữa các chính phủ hoặc thông qua WTO.
Trong khi đó, Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin tái khẳng định rằng.
Mỹ chỉ muốn có cán cân thương mại cân bằng hơn với các nước khác.
Về phần mình, Ủy viên phụ trách kinh tế và các vấn đề tài chính của EU Pierre Moscovici.
Bày tỏ phản đối các chính sách bảo hộ của Mỹ, song cho rằng cần tỉnh táo để giải quyết những bất đồng này.
Các bộ trưởng tài chính của Mexico và Canada đã bày tỏ sự lạc quan.
Về quá trình tái đàm phán Hiệp định Thương mại Tự do Bắc Mỹ NAFTA với Mỹ.
Ngay cả khi căng thẳng thương mại do việc áp thuế của Mỹ gây ra.
Đã chi phối hội nghị Bộ trưởng Tài chính và Thống đốc Ngân hàng Trung ương.
Nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi.
Hàng đầu thế giới G20 diễn ra tại Argentina trong 2 ngày qua. Bộ trưởng Tài chính Mexico González Anaya cho biết vẫn còn một số vấn đề của NAFTA chưa được khép lại.
Song việc tái đàm phán có thể được hoàn tất trước khi ông Andrés Manuel López Obrador.
nhậm chức tổng thống Mexico vào ngày 1 tháng 12 tới.
Bộ trưởng González Anaja nhận định có khả năng các bên đạt được một số thỏa thuận.
Ông cho biết đã thảo luận về việc đổi mới hiệp định.

Với người đồng cấp Canada Bill Morneau.
Về phần mình, Bộ trưởng Tài chính Canada Bill Morneau cho hay.
Ông cảm nhận được sự lạc quan từ người đồng cấp Mỹ Steven Mnuchin.
Về việc xúc tiến NAFTA sau khi hội nghị Bộ trưởng Tài chính G20 kết thúc.
Bộ trưởng Mnuchin đã bày tỏ hy vọng tại một cuộc họp báo.
Rằng sẽ đạt được thỏa thuận về NAFTA trong tương lai gần.
Ngoài ra, quan chức Mỹ cũng đảm bảo với người đồng cấp Canada rằng.
Mỹ vẫn nỗ lực duy trì một thỏa thuận ba bên.
Bất chấp đề nghị của Tổng thống Donald Trump triển khai các thỏa thuận song phương riêng rẽ.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của Truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.